Ninh Thị Vân Anh, 27 tuổi, chú tỉnh Bắc Giang, được biết đến với biệt danh là Tina Dương, nổi tiếng trên mạng xã hội thời gian gần đây vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày mười tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã có quyết định khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, công an xác định tháng 12 năm 2021, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Gia đình Việt có hợp đồng cho thuê xe ô tô tự lái với Vân Anh.
Sau khi hết hạn thuê xe, phía công ty không thể liên lạc được với Vân Anh.
Đến tháng 6 năm 2022, Vân Anh điều khiển xe ra Ninh Bình và bán xe này với giá 450 triệu đồng.
Do thiếu nợ nhiều người, Vân Anh đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và sau đó ra tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang mở rộng điều tra nhiều đơn tố.
cảnh sát điều tra công an tỉnh bình thuận đang mở rộng điều tra nhiều đơn tố